Việt Nam. Trong xu hướng chung đó, thời gian qua, các dự án đầu tư xây dựng nhà máy chế biến thịt xuất khẩu, tổ chức chăn nuôi theo chuỗi giá trị hay các nhà máy chế biến rau củ quy mô hàng nghìn tỷ đồng đã xuất hiện dày đặc hơn.